Tiếp tục hoàn thiện và mở rộng lưới điện nông thôn đến những vùng sâu, vùng xa cuối cùng của tỉnh Gia Lai.
Trong thời gian qua, nhiều dự án cấp điện đã được công ty điện lực Gia Lai triển khai tích cực và đồng bộ.
Theo đó, kế hoạch trong năm 2019, công ty đã và đang triển khai trạm biến áp 110 kV Iagrai để đưa vào hoạt động.
Dự kiến đến cuối năm 2020, mỗi huyện sẽ có một trạm biến áp 110 kV.
Tính chung từ năm 2011 đến nay, Công ty Điện lực Gia Lai đã đầu tư trên 800 tỷ đồng để xây dựng, cải tạo và nâng cấp lưới điện.
Đến nay, 100% các xã thôn làng vùng sâu vùng xa, vùng dân tộc thiểu số của tỉnh đã có hệ thống lưới điện quốc gia.
Tỷ lệ hộ dân được sử dụng điện đạt 99,45.
Và Gia Lai đã cơ bản hoàn thành tiêu chí điện theo Bộ Tiêu chí Quốc gia về xã nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.